các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tra dùng hai xe chặn phía trước thì Phú đã cho xe chạy tới, vượt qua đầu xe ô tô đặc trùng, làm vỡ bung toàn bộ đèn, bảo hiểm chắn phía trước xe. Sau đó tên Phú tiếp tục cho xe chạy về hướng Lâm Đồng được khoảng 25 km thì mới chịu dừng lại và bỏ xe rồi chạy trốn vào khu vực nhà dân ở gần đó. Hiện công an huyện Lắk đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Đặng Phú để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.